Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ sáng nay ngày 27 tháng 8.
Không có ca mắc mới nào được ghi nhận. Hiện tổng số ca mắc COVID-19 vẫn là 1.034 người.
Sáng nay, Bộ Y tế cũng công bố thêm một trường hợp tử vong. Đây là ca mắc COVID-19 tử vong thứ 30.
Tính từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam.
Trong 1.034 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 27 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 632 ca.
Số ca còn đang điều trị là 372 ca, số ca tử vong là 30 ca.
Ca tử vong thứ 30, bệnh nhân 696 là nữ, 51 tuổi, địa chỉ quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trần đoán tử vong, viêm phổi do COVID-19, biến chứng sốc nhiễm khuẩn.
Suy đa tạng không hồi phục trên bệnh nhân tăng huyết áp, suy thận mạn, chạy thận nhân tạo chu kỳ, suy tim.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 70.916 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là một.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 18.828 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 50.492 người.